Là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn, danh thắng quốc gia đặc biệt Hồ Ba Bể, những ngày này lượng du khách đến đây tăng đột biến.
Để đáp ứng kịp thời cho khách du lịch, bên cạnh công tác tổ chức, hiện nay các địa điểm vui chơi, dịch vụ lưu trú ở đây cũng đã sẵn sàng đón tiếp du khách dịp lễ tới đây.
Những ngày này, gia đình chị Đàm Quỳnh Mai ở thôn Bó Lù, xã Nam Mẫu tất bật hơn ngày thường.
Bên cạnh việc luyện tập, biểu diễn văn nghệ để phục vụ du khách, gia đình chị cũng đang chỉnh trang lại các phòng nghỉ, là hộ kinh doanh dịch vụ homestay.
Số lượng phòng nghỉ không nhiều như những nhà nghỉ khách sạn.
Tuy nhiên, do đặc thù của homestay là du khách trải nghiệm với gia đình về việc ăn, nghỉ, tham quan thắng cảnh, sinh hoạt chung cùng gia đình.
Vì vậy, công tác chuẩn bị cũng phải được thực hiện chú đáo hơn.
Tháng 4 là một cái dịp mà thu hút khách du lịch rất là đông, gọi là đông nhất trong năm.
Homestay ở đây thì cũng đã rất là chủ động, hàng năm là để chuẩn bị cho cái dịp này thì đã chuẩn bị thực phẩm, tập thể các homestay cũng đã vận động nhau để mà tham gia phát dọn và vệ sinh môi trường xung quanh công cộng ạ.
Để tạo được cái môi trường cảnh quan thân thiện, sạch đẹp khi mà du khách đến đây ạ.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Du lịch Ba Bể, hiện nay trong khu vực vườn quốc gia Ba Bể có 78 cơ sở lưu trú, trong đó có 52 hộ gia đình kinh doanh dịch vụ homestay.
Giá thuê nhà nghỉ cho một phòng ở vườn quốc gia Ba Bể có nhiều mức giá khác nhau. Tuy nhiên, du khách đến nghỉ tại các nhà nghỉ, khách sạn cũng chỉ dao động từ 5 đến 700 nghìn đồng một phòng.
Theo các hộ kinh doanh dịch vụ nhà nghỉ ở vườn quốc gia Ba Bể, lượng khách năm nay rất khả quan, nhiều khách sạn, nhà nghỉ đã kín phòng do du khách đăng ký từ trước.
Chắc chắn là lượng khách đến với khu du lịch Hồ Ba Bể trong cái thời điểm này sẽ tăng rất là cao.
Về phía ban chúng tôi thì ngoài chuẩn bị nhân lực.
Vật lực về phía đơn vị thì chúng tôi cũng chuẩn bị chu đáo nhất từ cách đón tiếp, và cũng bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo chính quyền địa phương là ban hành những văn bản chỉ đạo các cơ sở lưu trú này, cơ sở dịch vụ ăn uống thì làm tốt cái công tác phục vụ, đặc biệt là đảm bảo an toàn và không tăng giá ép giá trong cái dịp nghỉ lễ.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Du lịch Ba Bể, từ đầu năm đến nay, Vườn Quốc gia Ba Bể đã tiếp đón hơn 26.000 lượt du khách đến tham quan.
Gấp hơn 3 lần so với cùng kỳ năm 2017.
Đây thực sự là tín hiệu đáng mừng cho du lịch Ba Bể.
Điều này cũng cho thấy nếu tư duy làm du lịch thay đổi, đặc biệt là các dịch vụ, sản phẩm du lịch đa dạng, phong phú và chất lượng hơn, du lịch Ba Bể hoàn toàn có thể phát triển hơn nữa, xứng tầm với tiềm năng, thế mạnh của mình.